Thông tin từ Bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh vào chiều nay, bệnh viện đang tiếp nhận điều trị cho 3 nạn nhân của vụ cháy nhà.
Xảy ra vào sáng cùng ngày trên đường Lạc Long Quân, quận 11. Trong số này có một bệnh nhân bị bỏng rất nặng.
Ba bệnh nhân được đưa vào bệnh viện Bệnh Chợ Rẫy cấp cứu vào sáng nay trong tình trạng bị bỏng hô hấp, bỏng da và bỏng giác mạc.
Trong đó một nạn nhân 55 tuổi đang trong tình trạng rất nặng. Vụ cháy xảy ra vào gần 4 giờ sáng cùng ngày.
Thời điểm cháy, nhiều người trong nhà còn ngủ say nên bị mắc kẹt bên trong. Do cửa nhà bị khóa nên lực lượng tại chỗ không thể vào cứu người.
Phải đến khi cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến hiện trường phá cửa dập lửa mới khống chế được đám cháy.
Cứu được ba người ra ngoài, đồng thời phát hiện một người đã tử vong.